Vào ngày hôm qua, mùng 8 tháng 8, một người phụ nữ đã trà trộn vào khoa nhi Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long.
Rồi dùng dao đâm thẳng vào hốc mắt của bé trai 11 ngày tuổi, con chị Võ Thị Hồng Duyên.
Hiện nạn nhân đang được cấp cứu tại Bệnh viện Nhi đồng 1 tp Hồ Chí Minh trong tình trạng nguy kịch.
Theo thông tin ban đầu, 5 ngày sau khi chào đời, bé bị viêm phổi nên được mẹ đưa vào khoa nhi Bệnh viện Đa khoa Vĩnh Long chữa trị.
Đến khoảng 3 giờ sáng ngày 8 tháng 8, khi hai mẹ con đang nằm ngủ trong bệnh viện.
Thì thấy một người phụ nữ lạ vào phòng nằm trên giường bên cạnh, nghĩ kẻ gian vào trộm cắp đồ.
Chị Duyên định báo nhân viên y tế thì người phụ nữ lao đến đâm vào hốc mắt của bé rồi bỏ chạy.
Bé lập tức được chuyển lên Bệnh viện Nhi đồng 1 Thành phố Hồ Chí Minh trong tình trạng nguy kịch.
Theo các bác sĩ tại Bệnh viện Nhi Đồng 1, bé bị rỉ máu mang tai và đỉnh đầu, vỡ xương vùng trán.
Rách màng cứng dập não, lưỡi dao xuyên khoảng 11 cm gần hết vào não.
Đây là lần đầu bệnh viện tiếp nhận trường hợp bé sơ sinh bị đâm xuyên sọ nghiêm trọng như vậy.
Các bác sĩ đã tiến hành phẫu thuật cho bé, nhưng tình trạng sức khỏe của bé vẫn rất khó tiên đoán.
Có thể đột tử bất cứ lúc nào.
Đến chiều ngày 8 tháng 8, Công an Vĩnh Long thông báo đã bắt được hung thủ và đang tiến hành điều tra.